Ban Quản lý An toàn thực phẩm tp Hcm là mô hình thí điểm đầu tiên trong cả nước.
Trong 3 năm triển khai với mục tiêu tích cực chống thực phẩm bẩn, song song với xây dựng thực phẩm sạch.
Đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận trong công tác thay đổi nhận thức của người sản xuất, kinh doanh và cả người tiêu dùng.
Đây là cơ quan hợp nhất bộ máy nhân sự từ ba đơn vị về quản lý an toàn thực phẩm là Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Sở Y tế và Sở Công Thương.
Ban quản lý đã đưa ra các chương trình hành động thiết thực nhằm hạn chế thực phẩm bẩn xâm nhập vào thị trường.
Và triển khai hiệu quả mô hình các đội quản lý an toàn thực phẩm gần 300 người đến từ 24 quận huyện trên địa bàn thành phố.
Từ khi thành lập, các đoàn thanh kiểm tra cả ba cấp đã thanh kiểm tra hơn 111.000 cơ sở.
Phát hiện vi phạm của hơn 29 cơ sở, xử phạt hơn 9 cơ sở, với tổng số tiền phạt gần 62 tỷ đồng.
Mô hình một đầu mối để quản lý và chịu trách nhiệm với vấn đề an toàn thực phẩm.
Bảo vệ sức khỏe cho người dân dần khẳng định hiệu quả tại đô thị lớn như thành phố Hồ Chí Minh.